Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Mẫn Thị Hoàng Anh, trú tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, Mẫn Thị Hoàng Anh làm nghề nấu nhôm thuê tại xã Văn Môn, huyện Yên Phong.
Để có tiền chi tiêu cá nhân, đánh bạc và trả nợ.
Hoàng Anh đã đưa ra thông tin gian dối để chiếm đoạt 500 triệu đồng của một nạn nhân ở huyện Yên Phong.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và khám xét chỗ ở đối với Trần Thị Hà ở khu 10, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong các năm 2018, 2019, Hà đã đưa thông tin gian dối có mối quan hệ có thể mua được đất.
Tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh để chiếm đoạt của 5 nạn nhân tổng số tiền hơn 7,7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng hai vụ án nói trên.